Nhân ngày Quốc tế đoàn kết với nhân dân Palestine 29 tháng 11 và kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Palestine và Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại sứ quán nhà nước Palestine phối hợp với Ủy ban Việt Nam đoàn kết với nhân dân Palestine.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Palestine thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm, giao lưu văn hóa và triển lãm ảnh.
Tại buổi lễ, ông Hồ Anh Dũng, Chủ tịch Ủy ban Việt Nam đoàn kết với nhân dân Palestine.
Đã đọc điện mừng của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi ngài Antonio Guterres, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Và ngài Mahmoud Abbas, Tổng thống nhà nước Palestine, nhân ngày quốc tế đoàn kết với nhân dân Palestine năm nay.
Trong đó tái khẳng định rằng Việt Nam trước sau như một, ủng hộ sự nghiệp chính nghĩa của nhân dân Palestine.
Trong cuộc đấu tranh vì các quyền dân tộc cơ bản của mình và bày tỏ tin tưởng rằng cuộc đấu tranh chính nghĩa này nhất định sẽ giành thắng lợi.
Buổi lễ kỷ niệm ngày đoàn kết với nhân dân Palestine là cơ hội trao đổi.
Giao lưu văn hóa, đồng thời tăng cường mối quan hệ hợp tác, phát triển, gắn kết giữa hai nước Việt Nam và Palestine.